Thưa quý vị, tình trạng mưa lớn kéo dài trên địa bàn thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã gây ra nhiều vụ ngập úng sạt lở.
Và nghiêm trọng nhất là vụ sạt lở tại thôn Ánh Mai 1 xã Lộc Châu.
Khiến cho hàng chục tấn đất đá từ bờ ta lui phía sau đổ sập vào hai phòng ngủ.
Của gia đình chủ xưởng cán tôn.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng có mặt tiếp cận hiện trường.
Đưa hai nạn nhân là một cặp vợ chồng bị vùi lấp trong đống đổ nát ra ngoài.
Nhưng người chồng đã tử vong.
Mưa lớn trong đêm còn gây sạt lở, sụt lún và ngập úng tại nhiều địa phương.
Trên địa bàn thành phố, gây thiệt hại nhiều hoa màu và tài sản.
Sáng ngày 18 tháng 6, lãnh đạo thành phố Bảo Lộc đã chỉ đạo các ngành chức năng.
Và Ủy ban nhân dân các xã triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả của vụ sạt lở.
Đồng thời tuyên truyền vận động một số hộ dân di rời đến nơi an toàn.
Qua kiểm tra đánh giá hiện trường cho thấy vụ sạt lở đang trực tiếp uy hiếp.
Đến hơn 10 hộ dân trong khu vực.